Những ngày gần đây, số ca mắc Covid-19 của thành phố Cần Thơ đang tăng nhanh.
Có ngày lên đến hơn 700 ca.
Trước tình hình này, Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã đề nghị lập thêm bệnh viện dã chiến.
Và tăng cường điều trị f tại nhà.
Hiện thành phố ghi nhận số ca dương tính SARS-CoV-2 ở tất cả 9 quận huyện.
Đang ở cấp độ 2, cấp độ 3 và cả ngoài tỉnh.
Dịch bệnh lây lan nhanh do người dân chưa thực hiện nghiêm quy định 5K.
chỉ trong ba ngày gần đây từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng mười một
Toàn thành phố đã có 1.649 người dương tính, nâng tổng số ca mắc lên 14.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, hiện công suất điều trị của ngành y tế là 3.100 giường.
Nhưng đến nay đã có 3.025 bệnh nhân Covid-19 đã được thu dung điều trị, chỉ còn trống 75 giường.
Trước dấu hiệu quá tải của các bệnh viện dã chiến.
Sở Y tế Cần Thơ đang xin chủ trương mở thêm một bệnh viện dã chiến.
Đặc biệt, thành phố đang tăng cường triển khai thí điểm điều trị F tại nhà.
Người khỏe mạnh không có triệu chứng hoặc ít triệu chứng sẽ cho điều trị tại nhà nếu đủ điều kiện.
Theo thống kê sơ bộ đến nay, Cần Thơ có khoảng 400 người nhiễm Covid-19 đang được theo dõi điều trị tại nhà.